Trước tình hình dịch COVID-19 được kiểm soát tốt, hàng loạt ngân hàng tiếp tục giảm lãi suất cho vay xuống thấp để hỗ trợ doanh nghiệp trước giai đoạn cuối năm.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank giảm 1% một năm lãi suất cho vay Việt Nam đồng cho toàn bộ dư nợ vay hiện hữu và cho vay mới của khách hàng doanh nghiệp trong thời gian 3 tháng kể từ 15 tháng 12 năm 2020 đến hết ngày 15 tháng 3 năm 2021.
Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV cũng mở rộng quy mô gói vay ngắn hạn kết nối vươn xa từ 70.000 tỷ đồng lên 100.000 tỷ đồng nhằm hỗ trợ khách hàng phục hồi sản xuất kinh doanh và đáp ứng nhu cầu vốn của khách hàng vào dịp cuối năm.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank hiện có mức lãi suất thấp nhất với gói tín dụng là 35.000 tỷ đồng với các khách hàng là doanh nghiệp lớn, gói tín dụng là 30.000 tỷ đồng với những khách hàng là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đây là những hỗ trợ thiết thực của các ngân hàng với mong muốn chung tay cùng đồng hành cùng cộng đồng doanh nghiệp vượt qua khó khăn sau đại dịch COVID-19, từng bước khôi phục lại các hoạt động sản xuất kinh doanh.